Đồng bào dân tộc Thái, Khơ Mú ở bản Huồi Thum, xã Nang Ngoi, huyện Kỳ Sơn đang rộn ràng bước vào mùa gặt.
Những hạt lúa vàng trên những thửa ruộng bậc thang do cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng Nghệ An giúp khai phá.
Đang tiếp tục hành trình mang no ấm cho bản nghèo vùng biên giới.
Gia đình ông Lô Văn Ngân cùng bà con dân bản Huồi Thum, xã Nà Ngoi, huyện Kỳ Sơn đang phấn khởi bước vào vụ thu hoạch lúa mùa.
Những hạt lúa từ cánh đồng dưới chân núi Pusaleleng là kết quả của những nỗ lực không biết mệt mỏi.
Của các chiến sĩ mang quân hàm xanh trong suốt nhiều năm qua.
Đây là cũng rất vất vả, con đi lính, một đứa con đi học là con bố mẹ, con bố mẹ không có người làm.
Rất là cảm ơn là bộ đội xuống giúp. Nếu là con gia đình tự làm cả tháng không xong.
Bản Hồi Thum nằm dưới chân núi Phu Sa Leng.
Có gần 100 hộ dân, gồm đồng bào dân tộc Thái và Khơ Mú sinh sống.
Trước đây dân bản sinh sống chủ yếu bằng săn bắt, đốt nương làm rẫy và sự hỗ trợ của nhà nước.
Năm 2009 đến nay, đồng bào bản Huồi Thum tập trung trồng lúa nước.
Không những cái nhiệm vụ thực hiện cái nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới mà còn là xây dựng cái thế trận lòng dân.
Do vậy cho nên là từ năm 2009 cho tới nay thì đồn biên phòng đã tổ chức thực hiện nhiều cái mô hình hoạt động thiết thực.
Nhằm giúp dân là phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, đặc biệt là trong cái xây dựng mô hình lúa nước tại bản Huồi Thum.
Đồn đã cử cái lực lượng xuống giúp bà con từ các cái hoạt động bắt đầu gieo cấy cho tới khi là gặt lúa.
Không chỉ thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, xây dựng thế trận lòng dân.
Mà các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Na Ngoi đã giúp cuộc sống của bà con người Thum bước sang một trang mới.
Những người lính quân hàm xanh đã luôn nỗ lực không ngừng để làm cho giải đất miền biên.
Ngày càng khởi sắc, đem lại no ấm cho đồng bào nơi đây.